Từng có 3 tiền án đều về tội trộm cắp tài sản nhưng mới ra tù được mấy tháng do không có tiền tiêu xài nên Nguyễn Tuấn Đạt lại tiếp tục ngựa quen đường cũ.
Đối tượng này là thủ phạm gây ra hàng chục vụ đập kính xe ô tô để trộm cắp tài sản tại địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hạ Long, Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh liên tiếp xảy ra hàng chục vụ đập kính ô tô để trộm cắp tài sản.
Ngay sau khi nắm bắt được sự việc, Phòng Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với Công an thành phố Hạ Long, Cẩm Phả tiến hành thu thập thông tin, dấu vết tại hiện trường, căn cứ dữ liệu trích xuất từ camera tại hiện trường.
Đơn vị đã thành lập nhiều tổ công tác tiến hành rà soát toàn bộ đối với số đối tượng nghi vấn trên địa bàn Hạ Long, Cẩm Phả và các tỉnh thành lân cận.
Vào lúc 23 h ngày 15 tháng 3, tại ngã tư Quán Toan thuộc phường Quán Toan, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, tổ công tác thuộc đội chống tệ nạn xã hội và mua bán người.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã bắt giữ Nguyễn Tuấn Đạt, chú thành phố Hải Phòng, là thủ phạm của các vụ trộm cắp trên.
Trong thời gian từ ngày 5 tháng 3 đến 12 tháng 3 năm 2023, Nguyễn Tuấn Đạt đã đập vỡ kính 9 xe ô tô tại thành phố Hạ Long để trộm cắp 90 triệu đồng.
Riêng trong ngày 13 tháng 3, đối tượng này đã đập vỡ 6 cửa kính của 6 ô tô tại thành phố Cẩm Phả, lấy đi 30 triệu đồng. Thì em đi từ Hải Phòng, xong rồi bắt xe ra đến chỗ cầu Bãi Cháy ấy. Sau đó em cứ đi lang thang vào khu dân cư ấy. Cứ thấy xe ô tô là nói chung là nó kiểu dạng vắng vẻ với lại không có người, ít người qua lại ấy. Bắt đầu là em sử dụng nửa khò là em khò cửa kính lấy tài sản bên trong. Công an.
thì em đi từ hải phòng xong rồi bắt xe ra đến đây